Nguyên nhân xuất phát từ một mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội.
Hoặc từ một cái nhìn được cho là thách thức đã dẫn đến nhiều vụ hỗn chiến giữa các băng nhóm.
Điều đáng nói, các trường hợp này đều nằm trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Tại thành phố Đà Nẵng, những vụ việc nêu trên liên tiếp xảy ra.
Công tác truy xét xử lý nhóm đối tượng này cũng gặp không ít khó khăn.
Đây là nhóm thanh thiếu niên từ 14 đến 16 tuổi.
Được phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng triệu tập.
Sau khi tập trung thành đoàn, mang theo dao phóng lợn, kiếm tự chế.
Cùng nhiều vỏ chai chuẩn bị tham gia hỗn chiến tại phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn.
Qua lời kêu gọi của nickname Cu Tí là Phạm Ngọc Nở.
Sinh năm 2006, chú huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Khoảng 70 thanh thiếu niên từ địa bàn Cẩm Lệ, Hòa Tiến, thành phố Đà Nẵng.
Đã hưởng ứng và tụ tập giải quyết một nhóm gồm ba thanh thiếu niên khác.
Tụi em đã nhắn tin cho nhóm là em có chuyện, xong tụi em đã tập hợp vô bãi đất trống. Xong tụi em có.
tập trung thành đoàn quay lại trung bình hòa tiến thành phố điện bàn

và em cầm hàng chạy nhỏ lên nữa mà kiểu hoàng không bán này cũng bị chạy xước nhạy thôi
Sau khi phát tán video phô diễn lực lượng trên mạng xã hội.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố phối hợp với các đơn vị địa phương.
Mở rộng truy xét, làm rõ 40 đối tượng, thu giữ 6 hung khí và 12 xe mô tô.
Theo cơ quan công an, thời gian qua, tình trạng thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí.
Kéo băng nhóm chém nhau gây thương tích cũng đã xảy ra, gây bức xúc trong dư luận. Các em ở đây là độ tuổi vừa còn đang đi.

Mở rộng xác minh, làm rõ vụ việc, đảm bảo không bỏ sót lọt đối tượng vi phạm pháp luật.
Đồng thời, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát động cho công an địa phương.
Phối hợp với các gia đình tăng cường nhắc nhở, răn đe, giáo dục thanh thiếu niên cá biệt.
Kịp thời uốn nắn, giúp các em có lối sống lành mạnh, góp phần hạn chế vấn nạn trên.